Đoàn lần này sang có đông đảo doanh nghiệp để tìm hiểu cơ hội đầu tư vào Việt Nam, thúc đẩy hợp tác thương mại lên tầm cao mới.
Hồng Kông mong muốn sẽ đóng vai trò quan trọng lớn hơn nữa, trở thành đối tác tin cậy của Việt Nam, vì Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ ở châu Á.
Hôm nay, tại khu công nghệ cao Hòa Lạc, Hà Nội, trụ sở Viện Khoa học và Công nghệ Việt Nam Hàn Quốc đã được động thổ xây dựng.
Tham dự lễ động thổ có Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành.
Vkis là kết quả cuộc đàm phán của Thủ tướng Việt Nam với Tổng thống Hàn Quốc trong chuyến thăm chính thức tháng 3 năm 2015.
Tháng 5 năm 2015, Chính phủ đã ban hành nghị định thành lập Viện VKIST, hoạt động theo mô hình của Viện Khoa học và Công nghệ Hàn Quốc KIST.
Đây là dự án viện trợ không hoàn lại lớn nhất của Hàn Quốc dành cho Việt Nam.
Sau 5 năm chuẩn bị hành lang pháp lý, các quy định về quản lý của viện cơ bản hoàn thiện, gồm thành lập hội đồng viện.
Bổ nhiệm viện trưởng, ban hành điều lệ tổ chức và hoạt động, ban hành quy chế tài chính và bước đầu thiết lập cơ cấu tổ chức của viện để đi vào hoạt động.
Qua khảo sát, V-Kids quyết định chọn công nghệ thông tin và công nghệ sinh học là hai ngành mũi nhọn để phát triển.
Bởi đây là hai lĩnh vực đóng vai trò quan trọng, động lực mạnh mẽ cho sự phát triển kinh tế của Việt Nam trong tương lai.
Những năm trở lại đây, bên cạnh những mặt hàng điện tử, thiết bị máy móc, đồ gia dụng, nông sản thực phẩm cũng đang trở thành mặt hàng chủ lực.
Chiếm tỷ lệ lớn trong kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Hàn Quốc.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, kim ngạch xuất nhập khẩu hai chiều giữa hai nước Việt Nam và Hàn Quốc trong năm 2017 đạt 61,8 tỷ usd.
Trong đó xuất khẩu đạt 15 tỷ usd, tăng 31,1%, 3,5 tỷ usd.
Nhập khẩu đạt 46,8 tỷ usd, tăng 45,5%, tương đương với 14,6 tỷ usd.
Trong đó, riêng mặt hàng nông sản, thực phẩm.
Kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Hàn Quốc lớn gần gấp 3 lần kim ngạch xuất khẩu nông sản của Hàn Quốc sang Việt Nam.
Các mặt hàng Việt Nam được có thế mạnh khi xuất sang Hàn Quốc đó là các mặt hàng thủy sản như là tôm, cá tra, cá ba sa và các mặt hàng rau củ quả.
Hiện tại Việt Nam được phép cấp xuất khẩu 5 loại hoa quả tươi, đó là dừa, dứa, thanh long, xoài và chuối.
한국에서는 이제 오프라인 Việt Nam là.
Nước có nhiều tiềm năng xuất khẩu nhóm hàng nông lâm thủy sản.
Không chỉ nhiều sản phẩm của Hàn Quốc được người tiêu dùng Việt Nam biết đến, mà rất nhiều sản phẩm nông thủy sản của Việt Nam cũng đang chiếm thị phần lớn tại thị trường chúng tôi.
Nhận định về triển vọng hợp tác trong tương lai.
Ông Kim Dae Yoon cho rằng, trong khi Việt Nam là quốc gia có điều kiện tự nhiên để sản xuất đa dạng các loại nông sản tươi, thì Hàn Quốc có công nghệ chế biến nông sản tiên tiến.
Nếu hợp tác chặt chẽ, người tiêu dùng Việt Nam sẽ có cơ hội sử dụng các sản phẩm chất lượng cao, tốt cho sức khỏe, trong khi các doanh nghiệp chế biến của Hàn Quốc có được nguồn cung cấp nguyên liệu tươi.

hàn quốc có nguồn cung cấp nguyên liệu tươi
Thưa quý vị, sai phạm tại di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới Tràng An Ninh Bình đã được cơ quan chức năng đánh giá là vi phạm nghiêm trọng luật di sản.
Đồng thời yêu cầu tỉnh Ninh Bình lên phương án tháo dỡ. Tuy nhiên, trước thời điểm tháo dỡ thì hiện một số hoạt động trong công trình này vẫn diễn ra bình thường.
Có mặt tại khu vực mà thời gian gần đây được biết đến với tên gọi là Tràng An Cổ. Khu vực này đã được cơ quan chức năng kết luận là sai phạm và yêu cầu phá rỡ.
Thế nhưng khu vực này vẫn đón khách bình thường và rất nhiều du khách không hề hay biết về việc khu vực này đang nằm trong yêu cầu bị phá rỡ.
Mặc dù đường lên núi đã chặn lại, nhưng đường lên khu vực phủ, giếng rồng và giếng giải oan mà công ty cổ phần du lịch Tràng An xây dựng vẫn cho phép khách lên tham quan.
Để tìm hiểu rõ hơn về các phương án phá rỡ công trình sai phép này, phóng viên đã đến Ủy ban Nhân dân huyện Hoa Lư nhưng chỉ nhận được thông tin lãnh đạo đi vắng.
Khu vực đỗ xe của khu vực Tràng An Cổ có xe của lãnh đạo huyện Hoa Lư.
Dù phóng viên đã cố gắng tìm gặp, nhưng đại diện công ty cổ phần du lịch Tràng An đã từ chối tiếp xúc.
Hiện theo công văn mới nhất của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, trong trường hợp chủ đầu tư là công ty cổ phần du lịch Tràng An.
Cố tình không tự tháo rỡ công trình vi phạm, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình cần chủ động có phương án tháo rỡ.
Để sớm hoàn trả mặt bằng, cảnh quan thiên nhiên của di sản văn hóa thiên nhiên thế giới Tràng An.
Sáng nay tại Hà Nội, Báo Đầu tư tổ chức họp báo giải golf từ thiện thường niên vì trẻ em Việt Nam lần thứ 12.
Và trao học bổng cho các học sinh sinh viên có hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong học tập.
Theo ban tổ chức, trong 11 năm qua, giải gôn từ thiện Swing for the Kids đã huy động số tiền hơn 14 tỷ đồng.
Trao tận tay gần 14 suất học bổng cho học sinh, sinh viên nghèo vượt khó, học giỏi.
Xây dựng và trang bị 13 phòng học vi tính cho các trường học, hỗ trợ sửa chữa.
Nâng cấp các cơ sở học tập tại 40 tỉnh, thành phố trên cả nước.

Qua giải đấu lần này, ban tổ chức kỳ vọng sẽ gây quỹ hơn 1,4 tỷ đồng để trao học bổng thông qua Quỹ học bổng vì trẻ em Việt Nam.
Do báo Đầu tư khởi xướng và Quỹ khuyến học Việt Nam.
Tại buổi họp báo, ban tổ chức đã trao 3 suất học bổng toàn phần trị giá 10 triệu đồng một suất.
Và 5 suất trị giá 6 triệu đồng một suất cho học sinh, sinh viên có hoàn cảnh khó khăn vươn lên, đạt thành tích học tập tốt, tư cách đạo đức tốt.
Vừa qua tại Hà Nội, Hội thảo quốc tế lần thứ nhất về dinh dưỡng từ sữa hạt đã được tổ chức với sự tham gia của nhiều chuyên gia dinh dưỡng trong nước và quốc tế.
Tại hội thảo, các chuyên gia chỉ ra rằng hiện nay bổ sung sữa hạt đang là lựa chọn tối ưu trên toàn thế giới.
Trong vấn đề cung cấp chất dinh dưỡng hợp lý cho trẻ.
Nhóm sữa hạt phổ biến được chiết xuất từ nhiều loại hạt chứa chất béo không bão hòa như đậu nành, mè đen, hạt mắc ca hay hạt óc chó.
Phù hợp với việc hỗ trợ phòng chống hiệu quả các bệnh lý mãn tính không lây phổ biến như tim mạch, tiểu đường, huyết áp cao và béo phì.
Do đó, bên cạnh việc sử dụng các chế phẩm từ sữa động vật, các chuyên gia dinh dưỡng đầu ngành trên thế giới cũng như tại Việt Nam đưa ra lời khuyên tới các bậc cha mẹ.
Nên bổ sung sữa hạt vào chế độ dinh dưỡng của trẻ, điều này sẽ giúp trẻ được cung cấp chất béo không bão hòa một cách tự nhiên.
Bảo đảm trẻ được bổ sung đầy đủ chất dinh dưỡng, giảm thiểu tối đa nguy cơ mắc béo phì hay bệnh lý tim mạch, hỗ trợ quá trình trao đổi chất.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng lưu ý thêm, để phát triển khỏe mạnh, chế độ dinh dưỡng của trẻ cần phải được cân đối cả đạm động vật và thực vật.
Trong đó đạm có nguồn gốc động vật như thịt, cá và trứng phải chiếm khoảng 2/3 chế độ ăn.
Bố mẹ chỉ nên dùng sữa hạt cho trẻ trên 1 tuổi với mục đích bổ sung thêm dinh dưỡng.
Trong phần tin quốc tế, Pháp chính thức điều tra cựu Tổng thống Sarkozy.
Nhà sáng lập Facebook cam kết giải quyết bê bối.
Nhà chức trách Pháp vừa quyết định điều tra cựu Tổng thống Nicolas Sarkozy với cáo buộc liên quan đến việc.
Ông đã nhận nhiều khoản tiền tài trợ bất hợp pháp trong chiến dịch tranh cử hồi năm 2007.
Sau 2 ngày thẩm vấn, cơ quan điều tra Pháp đã có đủ bằng chứng để tiến hành thủ tục điều tra đối với cựu Tổng thống Nicolas Sarkozy.
Với cáo buộc tham nhũng, có hoạt động tài chính bất hợp pháp khi vận động tranh cử.
đáng chú ý ông sarkozy đã đặt tài chính bất hợp pháp khi vận động tranh cử
Trợ từ cố lãnh đạo Libya Muammar Gaddafi trong chiến dịch tranh cử tổng thống hồi năm 2007.
Hiện ông Sarkozy đã được tại ngoại, song vẫn chịu sự giám sát của cơ quan tư pháp.
Đến nay, ông vẫn bác bỏ mọi cáo buộc.
Dự kiến cựu Tổng thống Sarkozy sẽ có 6 tháng để kháng cáo và các thẩm phán sẽ phải đưa ra quyết định.
Liệu đã có đủ bằng chứng để đưa vụ việc ra tòa hay không.
Chính phủ Syri đang tiến gần tới chiến thắng trước phiến quân đối lập.
Tại khu vực Đông Ghouta, ngoại ô thủ đô Damas của Syri.
Theo truyền thông khu vực, các cuộc tấn công của quân đội chính phủ tại Đông Guta diễn ra căng thẳng.
Song sự kháng cự của phiến quân tại đây đã gần như bị tê liệt.
Trong ngày 22 tháng 3, 15 chiếc xe chở theo phiến quân và gia đình của họ đã rời khỏi thị trấn Harasta.
Tới các khu vực do lực lượng đối lập kiểm soát ở Tây Bắc Syri.
Trong khi đó, hơn 4.000 người dân tại thị trấn Duma từ hôm 21 tháng 3.
Phải rời bỏ thị trấn để tới các khu vực.
Do quân đội chính phủ kiểm soát nhằm bảo đảm an toàn.
Hiện lực lượng đối lập chỉ còn kiểm soát ở một số thị trấn ngoại ô Damas.
Giới phân tích nhận định chiến thắng tại Đông Guta là phần thưởng lớn nhất đối với chính phủ.
Của Tổng thống Syri Bashar al-Assad trong cuộc chiến giành lại các vùng đất do phe đối lập kiểm soát.
Thưa quý vị, đứng trước vụ bê bối lộ dữ liệu cá nhân của 50 triệu tài khoản người dùng.
Nhà sáng lập kiêm giám đốc điều hành mạng xã hội Facebook Mark Zuckerberg.
Đã lần đầu tiên lên tiếng thừa nhận Facebook đã mắc sai lầm.
Đồng thời cam kết sẽ tăng cường những biện pháp nhằm ngăn ngừa vụ việc tương tự tái diễn.
Theo giới phân tích, ông chủ Facebook hiện đang đối mặt với tình thế rất khó khăn.
Trong bối cảnh nhiều người đang kêu gọi tẩy chay mạng xã hội phổ biến nhất thế giới này.
Trong thông báo đăng tải trên trang Facebook cá nhân, nhà sáng lập Mark Zuckerberg đã nhận trách nhiệm.
Khi đã không làm đủ để bảo vệ thông tin người dùng, đồng thời cam.
Các biện pháp nhằm ngăn chặn vụ việc tái diễn như nâng cao hàng rào kỹ thuật.
Hay tạo thêm thanh công cụ đặc biệt để kiểm soát thông tin cá nhân.
Thông báo của nhà sáng lập Facebook được đưa ra trong bối cảnh đã xuất hiện làn sóng tẩy chay mạng xã hội này.
Bên cạnh búa rìu dư luận, Facebook cũng đang đối mặt với sức ép điều tra từ cả giới chức Anh.
Mỹ và châu Âu liên quan đến bê bối dữ liệu của 50 triệu tài khoản bị lộ.
Bê bối cũng đã khiến Facebook mất tới hơn 45 tỷ đô la Mỹ giá trị trên sàn chứng khoán.
Chỉ trong 3 ngày sau khi thông tin được công bố hồi cuối tuần qua.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin vừa cho biết Mỹ sẽ xem xét tham gia lại thỏa thuận thương mại tự do.
Của các nước thuộc vành đai Thái Bình Dương, tức Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Sau khi Washington giải quyết các vấn đề được ưu tiên khác.
Trong một bình luận, Bộ trưởng Mnuchin nêu rõ chính quyền của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Hiện tập trung vào các cuộc đối thoại nhằm đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA.
Đồng thời khẳng định sẽ sớm đánh giá chi tiết về những vấn đề cần xử lý nhằm xem xét lại việc tham gia CPTPP.
Hiệp định CPTPP được ký kết hôm 8 tháng 3 tại Chile giữa 11 quốc gia thành viên là phiên bản mới.
Của Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP sau khi Mỹ quyết định rút khỏi văn kiện này.
Giới chuyên gia từng nhận định CPTPP đẩy Mỹ vào thế bất lợi cả từ góc độ thương mại và chiến lược rộng hơn.
Cũng như thu hẹp đáng kể khả năng của Mỹ để định hình các luật lệ thương mại trong khu vực châu Á Thái Bình Dương.